Bộ Giáo dục và Đào tạo đã phối hợp tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu tổ chức khai mạc cuộc thi khoa học kỹ thuật cấp quốc gia.
Dành cho học sinh trung học khu vực phía Nam tại trường Trung học phổ thông chuyên Lê Quý Đôn, thành phố Vũng Tàu.
Tham dự cuộc thi có sự góp mặt của 34 đoàn đến từ 32 sở giáo dục và đào tạo các tỉnh, thành phố, khu vực phía Nam.
Từ thành phố Đà Nẵng trở vào, cùng hai trường Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh và Đại học Sư phạm Thành phố Hồ Chí Minh.
Cuộc thi thu hút 217 dự án của 370 em học sinh trung học cơ sở, trung học phổ thông.
Trong đó có nhiều đề tài, dự án có tính ứng dụng cao, giải quyết được nhiều vấn đề nảy sinh trong thực tiễn.
Thể hiện tính sáng tạo, ham học hỏi của các em học sinh như các dự án xử lý rác hữu cơ trong sinh hoạt gia đình.
Hệ thống đổ rác thông minh, lò đốt rác và xử lý khí thông minh, xe đạp sử dụng năng lượng mặt trời.
Cuộc thi dự kiến sẽ bế mạc vào ngày 16 tháng 3 tới đây.